Tận dụng thời điểm cháy rừng suy yếu tại các khu vực ngoại ô của thủ đô Canberra của Australia.
Lực lượng cứu hỏa nước này đã nhanh chóng triển khai các biện pháp ngăn chặn lửa lây lan.
Và bảo vệ cư dân tại khu vực chịu ảnh hưởng.
Theo cơ quan cứu hỏa vùng nông thôn Australia, lực lượng cứu hỏa đã làm việc cả đêm lẫn ngày.
Nhằm kiềm chế đám cháy và hiện các đám cháy rừng đã không còn ở mức báo động.
Do nhiệt độ bắt đầu giảm và dự báo có mưa.
Trước đó ngày 31 tháng 1, Canberra đã ban bố tình trạng khẩn cấp lần đầu tiên trong gần 20 năm qua.
Do thời tiết nóng bức và dự báo nguy cơ cháy rừng tại khu vực ngoại ô phía nam của thành phố.
Theo Cục Khí tượng Australia, trong ngày 1 tháng 2, nhiệt độ tại Canberra đã lên tới 41 độ C.
Mối đe dọa lớn hiện nay là đám cháy rừng tại thung lũng Ororan.
Đám cháy này đã thiêu hủy 52.000 hecta đất hoang và có liên quan đến một đám cháy rừng ở bang New South Wales.
Dự báo sau đợt nắng nóng này, Australia sẽ phải hứng chịu các cơn bão mang theo mưa lớn.
Phần nào hỗ trợ hoạt động cứu hỏa, song lại làm gia tăng nguy cơ xảy ra thiên tai như lũ quét.